Đêm qua, một vụ sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra tại bờ sông Thạch Hãn.
Đoạn qua địa bàn thôn Như Lệ, xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Các lực lượng chức năng đã trắng đêm hỗ trợ người dân tìm kiếm một người bị mất tích.
Nhận được tin báo về vụ sạt lở dẫn đến sập nhà, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Trị đã đến hiện trường phối hợp cùng với các lực lượng.
Có liên quan tìm kiếm, đến khoảng 6 giờ sáng nay đã tìm thấy một thi thể nạn nhân mất tích.